Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai, do chịu tác động của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Nên tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ vẫn có nắng nóng gay gắt.
Với nền nhiệt độ ở mức là 26 ba mươi 38 độ.
Quý vị nên chủ động bổ sung đầy đủ vitamin và khoáng chất.
Để đảm bảo sức khỏe trong chuỗi ngày nắng nóng gay gắt này.
Dự báo từ chiều tối ngày mai, khi chịu ảnh hưởng của không khí lạnh từ phía Bắc di chuyển xuống.
Thì khu vực này sẽ xuất hiện mưa rào rải rác.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to, kèm theo tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Cùng với mưa thì nền nhiệt cũng sẽ giảm nhanh.
Nắng nóng tại đây sẽ tạm thời chấm dứt.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Vẫn có nắng nóng gay gắt với nền nhiệt độ là từ 27 đến 39 độ.
Có nơi vượt ngưỡng 39 độ và có nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Nền nhiệt cao kết hợp với độ ẩm thấp.
Người dân cần hạn chế các hoạt động ngoài trời.
Cũng như là chủ động bổ sung đầy đủ vitamin và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Từ chiều tối ngày mai, khi chịu tác động của không khí lạnh gây mưa rông.
Nền nhiệt tại đây sẽ giảm đôi chút.
Nắng nóng chỉ còn xuất hiện cục bộ.
Ở Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và ngày mai tiếp tục chịu ảnh hưởng của nắng nóng gay gắt.
Và đặc biệt gay gắt với nền nhiệt độ trong ngày là từ 28 đến 41 độ.
Nền nhiệt cao kết hợp với độ ẩm thấp.
Nên người dân cần hết sức lưu ý với nguy cơ xảy ra cháy nổ, cháy rừng.
Cùng với đó là nắng nóng cũng có thể gây ra sốc nhiệt, đột quỵ.
Vì vậy quý vị nên chủ động bổ sung đầy đủ nước và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 2 tháng 5.
Thì nắng nóng sẽ suy giảm hơn về cường độ.
Khi nhiệt độ sẽ giảm khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Phú Yên.
Trong những ngày tới cũng có nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Với nền nhiệt độ cao nhất ở mức là 38 bốn mươi một độ, có nơi cao hơn.
Riêng tại khu vực từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Mức độ nắng cũng không quá gay gắt với nhiệt độ ở mức là 34 đến 37 độ.
Do nắng nóng và nắng nóng gay gắt kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Còn dẫn đến tiềm ẩn nguy cơ xảy ra cháy nổ, hỏa hoạn và cháy rừng.
Vì vậy người dân cần hết sức cảnh giác.
Sau đó nhiệt độ có suy giảm nhưng nền nhiệt độ tại khu vực này vẫn ở ngưỡng nắng nóng.
Tại khu vực Tây Nguyên.
Tiếp tục trong những chuỗi ngày ít mưa, khô hạn và nắng nóng.
Thời tiết ít biến đổi, phổ biến ít mưa, ban ngày nắng nóng ở nhiều nơi.
Với nền nhiệt độ là 23 ba mươi bảy độ.
Về chiều tối khu vực có mưa nhưng lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Đến với các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ.
Tại đây ban ngày cũng có nắng nóng gay gắt với nhiệt độ là 25 ba mươi bảy độ.
Có nơi vượt ngưỡng 37 độ và có nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Người dân trên khu vực cần hạn chế các hoạt động ngoài trời.
Cũng như là chủ động bổ sung nước và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Về chiều tối tại đây cũng có mưa rông vài nơi nhưng lượng không nhiều và kết thúc nhanh.